Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa phê duyệt đề án phát triển bền vững ngành hàng sắn.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 với mục tiêu đến năm 2030 xuất khẩu 1,8 đến 2 tỷ đô la Mỹ.
Mục tiêu chung của đề án là phát triển ngành hàng sắn ổn định, hiệu quả, bền vững.
Xây dựng liên kết chặt chẽ giữa sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Nhằm tạo ra giá trị kinh tế cao, góp phần giải quyết việc làm, xóa đói giảm nghèo.
nâng cao đời sống dân cư khu vực nông thôn, nâng cao giá trị kim ngạch xuất khẩu và bảo vệ môi trường.
Cụ thể, đến năm 2030, sản lượng sắn tươi cả nước đạt khoảng 11,5 đến 12,5 triệu tấn.
Trong đó sản lượng sắn tươi dùng để chế biến sâu một số sản phẩm như tinh bột.
Ethanol mì chính chiếm khoảng.
Diện tích trồng sắn sử dụng giống đúng tiêu chuẩn chất lượng đạt 40.
Diện tích trồng sắn áp dụng quy trình canh tác bền vững đạt 50.
Kim ngạch xuất khẩu sắn và các sản phẩm từ sắn đạt 1,8 đến 2 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ ban hành nghị quyết số 52 ngày 22 tháng 4 chương trình hành động và kế hoạch triển khai.
Thực hiện chỉ thị số 32 ngày 10 tháng 4 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định IUU.
và phát triển bền vững ngành thủy sản.
Chương trình đưa ra nhiệm vụ giải pháp đến tháng 5 năm 2024.
Gồm nâng cao hiệu quả công tác thông tin truyền thông, tuyên truyền, tập huấn vận động.
Nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm đối với công tác chống khai thác IUU.
Hoàn thiện các quy định pháp luật liên quan đến chống khai thác IUU.
Triển khai đồng bộ quyết liệt pháp luật về thủy sản trong quản lý đội tàu.
Kiểm soát hoạt động tàu cá trên biển, tại cảng xuất nhập bến phải tuân thủ đầy đủ.
Theo quy định pháp luật, thực hiện nghiêm các quy định pháp luật Việt Nam và quốc tế.
Về xác nhận, chứng nhận và truy xuất nguồn gốc thủy sản khai thác.
Bảo đảm không có sản phẩm thủy sản bất hợp pháp xuất khẩu ra nước ngoài.
Điều tra, xác minh, xử lý triệt để các hành vi khai thác IUU, không có trường hợp ngoại lệ.
Kiên quyết ngăn chặn chấm dứt tình trạng tàu cá ngư dân khai thác bất hợp pháp.
Ở vùng biển nước ngoài.
Trong khuôn khổ thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Có hiệu lực từ tháng 8 năm 2020.
Hiện nay có 9 giống gạo thơm của Việt Nam được hưởng ưu đãi thuế trong hạn ngạch.
khi xuất khẩu sang EU, bao gồm Jasmine 85, ST5, ST20, Nàng Hoa 9, VD20, RVT.
OM 4900, OM 5451 và tài nguyên chợ đào.
Danh mục này được xây dựng từ trước năm 2015.
Sau gần 4 năm triển khai thực hiện hiệp định, Việt Nam đang đề xuất điều chỉnh danh mục gạo thơm.
Để xuất khẩu vào EU với mức thuế là 0%.
Theo cam kết từ hiệp định EVFTA, EU dành cho Việt Nam hạn ngạch 80.000 tấn gạo.
Mỗi năm gồm 30.000 tấn gạo xay xát, 20.000 tấn gạo chưa xay xát và 30.000 tấn gạo thơm.
Lượng gạo trong phạm vi này được hưởng thuế suất 0%, tức là dỡ bỏ hoàn toàn thuế quan.
Lượng hạn ngạch này sẽ hỗ trợ đáng kể cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Để tận dụng ưu đãi thuế quan bằng 0%.
Chỉ hơn chục năm trước đây, những ao cá này chính là ước mơ của ông Hùng.
Bởi trước đây kế sinh nhai của gia đình.

Thuộc vào việc đánh bắt, nuôi trồng thủy sản nhỏ lẻ trên lòng hồ Dầu Tiếng.
Mô hình nhỏ lẻ, sản lượng trôi sụt khiến cho thu nhập của gia đình ông rất bấp bênh.
Tuy nhiên, từ khi được chính quyền địa phương và công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên khai thác thủy lợi miền Nam tuyên truyền vận động.
Hỗ trợ xây dựng mô hình nuôi trồng thủy sản bên ngoài lòng hồ.
Đã giúp cho thu nhập của gia đình ông cải thiện rõ rệt.
Với 7 hecta ao nuôi, mỗi năm đã đem lại thu nhập hàng tỷ đồng cho gia đình ông.
Ông Hùng cho biết, trung bình mỗi ngày, thương lái đến thu mua từ 4 đến 5 tấn cá.
Cao điểm có những đợt lên tới 10 tấn để cung cấp ra thị trường qua chợ đầu mối Bình Điền.
và xuất bán sang thị trường Campuchia. Cái nguồn nước chính là lấy gần như là 900% chứ không thể nào mà lấy chăn nuôi mà bên này mà bơm hoặc là gì được đâu, chính là ở trong kinh kinh Đông của bên Bộ Thủy lợi này, của Hồ Dầu Tiếng. Thành chỉ có đó mới nuôi được những cái ao mà nó tương đối lớn như vậy.
Tương đối là hồ nó sạch sẽ, vệ sinh hơn những cái năm trước nhiều.
Xã Phước Minh, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh là một trong những địa phương.
Có điều kiện thuận lợi cho nuôi trồng thủy sản do gần hồ Dầu Tiếng.
Nguồn nước thuận lợi, do vậy ngoài phát triển nuôi trồng thủy sản.
Xã Phước Minh còn đẩy mạnh việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Sang trồng những cây có giá trị kinh tế cao.
Do vậy, đời sống thu nhập của người dân đã được nâng lên.
Hệ thống thủy lợi thì nó.
Có vai trò rất là quan trọng từ khi có các hệ thống kênh mương.
Kênh tưới tiêu phục vụ cho việc sản xuất của địa phương.
Là về mùa khô thì đáp ứng được cái mực nước.
Cũng như tưới cho cây sắn cũng như khoai mì của mình.
Và cái mùa mưa thì nó đảm bảo về tiêu nước.
Trong hệ thống không hạn chế tối đa cái về cái ngập úng cục bộ.
Giảm thiệt hại cho người dân.

Để.

Theo hướng hàng hóa quy mô lớn.
Gia tăng thu nhập cho người nông dân.
Thì một trong những điều kiện quan trọng đó chính là nguồn nước.
Đặc biệt ở những vùng nắng hạn.
Vì vậy, sự phối hợp chặt chẽ giữa đơn vị vận hành hệ thống thủy lợi với địa phương.
Trong việc cung cấp nguồn nước sản xuất là điều hết sức quan trọng.
Cái thế mạnh mà về cái nguồn nước.
Xã Phước Minh có được cặp cái hồ Dầu Tiếng.
Thế thì Ủy ban xã Phước Minh chỉ đạo chỗ chuyên môn.
Tiếp tục có cái kế hoạch phối hợp với chỗ xí nghiệp thủy lợi.
Cũng như là Ủy ban xã cũng đã có cái văn bản đề nghị với chỗ xí nghiệp thủy lợi.
Tổ chức nạo vét các cái tuyến kênh mương để khơi thông cái dòng chảy.
Cũng như là tạo cái điều kiện tưới tiêu.
Đặc biệt là cái chống cái ngập úng cục bộ trong cái mùa mưa bão sắp tới.
Cũng như là phục vụ cho cái tưới tiêu sản xuất của bà con trong cái mùa vụ.
Đặc biệt là cái xã Phước Minh là một cái xã nằm trong cái vùng 5 xã của huyện.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Mà được tỉnh đầu tư các cái tuyến kênh mương để phục vụ cho cái sản xuất nông nghiệp.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Tới đây thì Ủy ban xã cũng sẽ chỉ đạo chỗ chuyên môn hướng dẫn bà con.
Thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Mà nó có cái lợi thế cũng như là cái năng suất cao để phát triển cái kinh tế hộ gia đình.
Cũng như là phục vụ cho cái xã Phước Minh năm 2000.
Xây dựng thành công cái xã nông thôn mới theo cái bộ tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới năm 2024 trên địa bàn xã.
Do tác động của hiện tượng Enino.
Nhiều tháng nay, nắng nóng kéo dài đã xuất hiện tại khu vực Nam Bộ.
Điều này ảnh hưởng đến lượng nước ở khu vực nguồn của sông Đồng Nai, sông Sài Gòn và sông Vàm Cỏ Đông.
Bên cạnh đó, những đợt triều cường dâng cao làm gia tăng tình trạng xâm nhập mặn.
Đặc biệt ở phía hạ lưu của hai con sông này.
Trước tình trạng trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh đã phối hợp chặt chẽ.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi miền Nam.
Có kế hoạch xả nước qua tràn hồ Dầu Tiếng.
Với lưu lượng và thời điểm phù hợp để đẩy mặn cho hạ du các con sông này.
Đảm bảo nguồn nước phục vụ sinh hoạt, sản xuất của nhân dân ven sông.
Vừa qua, Hồ Dầu Tiếng đã vận hành xả tràn đẩy mặn hai đợt.
Ngày mùng 10 đến ngày 11 tháng 4 với lưu lượng xả là 100 mét khối một giây để đẩy mặn cho sông Sài Gòn.
Và từ 23 đến 28 tháng 4 với lưu lượng xả là 15 mét khối một giây để tạo nguồn đẩy mặn, giữ ngọt trên sông Vàm Cỏ Đông.
Tình hình hạn hán năm nay thì diễn ra phức tạp, đặc biệt là với mực nước hồ Dầu Tiếng.
Thì hiện nay xuống trung bình từ 1 đến 3 cm. Chúng tôi cũng xây dựng được cái kế hoạch sử dụng nước cho các đối tượng dùng nước.
Và cho đến thời điểm này thì mực nước ở hồ Dầu Tiếng.
Ở cái ngưỡng cho phép đảm bảo phục vụ cho các ngành kinh tế dân sinh.
Từ nay đến 15 tháng 5, theo dự báo của Đài khí tượng Quốc gia.
Tình hình xâm mặn và triều cường còn diễn biến phức tạp ở mức cao và độ mặn đo được.
Tại cửa trạm bơm Hòa Phú luôn luôn vượt ngưỡng là 250 mg trên lít clo.
Và chính vì thế chúng tôi cân đối lượng nước của hồ Dầu Tiếng.
Và chủ động cái chuyển nước từ hồ Phước Hòa về bổ sung cho hồ Tiếng.
Để mà phục vụ cho công tác ứng xử lý cái mặn trên sông.
Gòn để đảm bảo cho nhà máy nước Tân Hiệp sản xuất nước phục vụ cho sinh hoạt.
Theo đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi miền Nam.
Từ đầu năm 2024 đến nay, Hồ Dầu Tiếng đã xả tràn đẩy mặn cho nhà máy nước Tân Hiệp 8 đợt.
Tương ứng tổng lượng xả khoảng 56 triệu m ba.
Ngoài ra, công ty duy trì dòng chảy sau đập khoảng 310 triệu mét khối.
Để thực hiện công tác xả nước, việc bảo đảm an toàn vận hành hồ chứa là điều được đặc biệt quan tâm.
Nhất là tại những hồ trọng điểm quốc gia như hồ Dầu Tiếng. Hiện nay thì đang xả theo dòng chảy môi trường theo quy hoạch vận hành công trình thì đang xả 30 mét khối giây. Rồi phụ thuộc vào là khi nào mà triều lên xâm nhập mặn sâu vào thì ban lãnh đạo công ty sẽ có quyết định thời gian xả và lưu lượng xả. Trong quá trình vận hành thì trước khi xả thì là công ty cũng có báo cáo gửi các văn bản đến các địa phương.
Để có chủ động trong công tác lấy nước và sản xuất và sinh hoạt.
Còn trong thời gian vận hành thì ở đây khi vận hành để bảo an toàn thì đây có còi.
Trước khi xả 30 phút sẽ hú để cho các người dân ở phía dưới hạ lưu là họ chủ động tránh xa những nơi nguy hiểm.
Còn trong quá trình xả thì đây có phân công các anh em cán bộ kỹ thuật.
Đây là trực 24/24 và thường xuyên kiểm tra bảo đảm an toàn công trình.
Việc điều tiết vận hành hồ chứa không những góp phần cung cấp nước cho sản xuất.
Mà còn có ý nghĩa quan trọng trong việc cấp nước phục vụ đời sống dân sinh của người dân.
Nhất là trong thời điểm mùa nắng hạn như hiện nay. Hiện tại thì.
Cống số 1 là cấp nước cho 3 tỉnh, đó là Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh và Long An, với tổng lượng nước dành cho nông nghiệp là khoảng 90.500 hecta trên một năm. Trong đó thì Tây Ninh là chiếm khoảng 50.000 hecta trên một năm, còn Thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 30.000 hecta trên năm và Long An là khoảng 10.500 hecta trên năm. Còn đối với nước dành cho sản xuất sinh hoạt đó, thì chiếm khoảng là 113 triệu mét khối.
Nhà máy lấy nước mặt ở lòng hồ Dầu Tiếng phục vụ cho dân thì nước lòng hồ Dầu Tiếng nó đảm bảo chất lượng.
Và được xử lý an toàn hàng tuần thì được viện Pasteur của Sài Gòn có kiểm định Pasteur.
Kiểm định nước đầy đủ, chất lượng nước đảm bảo hợp vệ sinh cho người dân.
Nguồn nước của dân thì xài 24/24, lúc nào cũng đầy đủ cho dân sinh hoạt.
Phục vụ cho người dân rất tốt ở trạm cấp nước Định Thành.
Hiện nay thì chúng tôi vẫn tưới đồng thời trên các tuyến kênh.
Ngoài ra chúng tôi cũng xây dựng cái phương án để trong trường hợp mà mùa mưa đến muộn.
Rồi cái nhu cầu nước hiện nay tăng cao, chúng tôi có kế hoạch xây dựng các kịch bản.
Trong đó tính toán kịch bản là luân phiên để đảm bảo theo thứ tự ưu tiên.
Cho các đối tượng sử dụng nước, đặc biệt là ưu tiên sinh hoạt, công nghiệp.
Và sản xuất nông nghiệp làm sao đảm bảo được hài hòa các mục tiêu.
Và trong đó chúng tôi sẽ phối hợp với các tổ chức khai thác công trình lợi.
Rồi các đơn vị có liên quan để xây dựng cái phương án cấp nước.
Làm sao đảm bảo tiết kiệm, hiệu quả trong thời gian tới.
Theo Cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khu vực Đông Nam Bộ hiện đang trong giai đoạn cao điểm của mùa khô 2023-2024.
Do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, hạn hán, thiếu nước.
Đã và đang ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp và dân sinh ở các địa phương trong khu vực.
Dự báo đỉnh điểm của hạn hán thiếu nước khu vực Đông Nam Bộ sẽ là giữa tháng 5 năm 2024.
Do vậy, việc chủ động các phương án cấp nước cho sinh hoạt và sản xuất, không để người dân thiếu nước.
Đã và đang được ngành nông nghiệp phối hợp với các địa phương triển khai thực hiện.